Thế thì tôi giơ tờ giấy ra.
Cụ chỉ thổi vào cái tờ giấy này thôi.
Thế bây giờ mình cứ áp dụng.
À, bác phải hít thở thế này.
Bác phải giữ 3 giây đến 5 giây.
Thậm chí người ta chưa giữ hơi nào nó đã mệt rồi.
Thế thì tùy theo từng lứa tuổi.
Tùy theo bệnh lý nền.
Mà mình có chương trình tập thở phù hợp.
Chương trình đi bộ phù hợp.
Thậm chí tập những cơ tứ đầu.
Tập cổ chân, tập tay.
Thì tùy theo từng cái bệnh.
Mà đấy là những cái chung chung.
Dành cho tất cả mọi người.
Còn chương trình cụ thể thì mình sẽ cá thể hóa.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Những người khỏi bệnh sau khi mắc covid mười chín.
Đã phải vật lộn với các triệu chứng của nhiều căn bệnh khác nhau.
Kéo dài nhiều tháng.
Khi gặp các triệu chứng hậu covid mười chín.
Người bệnh cần thông báo ngay cho bác sĩ điều trị của mình.
Biết để có hướng khắc phục sớm.
Tránh kéo dài.
Làm ảnh hưởng tới công việc và chất lượng cuộc sống.
Cũng như dẫn đến các di chứng khó hồi phục.

Không hồi phục.
Tùy vào đặc điểm lâm sàng của người bệnh.
Mà các bác sĩ sẽ tư vấn cho người bệnh.
Nên thăm khám và điều trị tại chuyên khoa nào.
Hiện nay, tại trung tâm phục hồi chức năng.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Áp dụng nhiều phương pháp phục hồi chức năng hiện đại.
Giúp người bệnh nhanh chóng hồi phục khả năng hoạt động.
Của những cơ quan bị rối loạn hay mất đi.
Đồng thời hạn chế tối đa những di chứng mà bệnh tật để lại.
Giúp người bệnh nhanh chóng tái hòa nhập cuộc sống sinh hoạt thường ngày.